Còn vào khoảng 22 h ngày 13 tháng 4 trên tuyến quốc lộ 57B, khu vực thuộc xã Quế Sơn, huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông đường bộ làm hai người tử vong tại chỗ.
Vào thời điểm trên, Nguyễn Tấn Nhật sinh năm 2001, ngụ tại xã Tân Thanh, huyện Rồng Trôm.
Điều khiển xe mô tô mang biển kiểm soát 71 B 4 70065 đang di chuyển theo hướng từ cầu An Hóa về thị trấn Châu Thành.
Thì xảy ra va chạm với xe mô tô mang biển số 71 C 1 35480 do Lê Quốc Trung sinh năm 2000.
Ngụ tại xã Phú Long, huyện Bình Đại điều khiển, đang đi ngược trên đường một chiều, hướng từ thị trấn Châu Thành về Bình Đại.
Do di chuyển với tốc độ cao, cú vạp chạm mạnh đã làm cả hai thanh niên văng ra xa và tử vong tại chỗ.
Hai xe mô tô đều bị hư hỏng nặng.